Hải quân Colombia đã thu giữ 3 tấn cocaine trong một chiến dịch truy bắt nhanh trên biển Caribe.
Khi số hàng này đang trên đường được vận chuyển đến khu vực Trung Mỹ.
Nguồn tin từ Hải quân Colombia cho biết toàn bộ số cocaine và bốn đối tượng trên một chiếc xuồng.
Đã bị bắt giữ tại khu vực quần đảo San Andres và Providencia.
Ước tính tổng trị giá lô hàng ít nhất là khoảng 100 triệu đô la Mỹ.
Các đối tượng đã bị giam giữ và sẽ bị điều tra về tội buôn bán, sản xuất và vận chuyển ma túy.
Theo Liên Hợp Quốc, Colombia là một trong những nơi mà cocaine được sản xuất nhiều nhất trên thế giới.
Liên Hợp Quốc đã kêu gọi các nhà tài trợ cung cấp khoản viện trợ trị giá là 71,4 triệu đô la Mỹ.
Để giúp Libya khắc phục hậu quả trong thảm họa lũ lụt do bão Daniel gây ra tại quốc gia Bắc Phi này.
Theo Liên Hợp Quốc, số người chịu ảnh hưởng của lũ lụt đã lên tới khoảng 884.000 người.
Và số tiền hỗ trợ trên có thể giúp cung cấp nhu yếu phẩm hàng ngày.
Và nơi trú ẩn tạm thời.
Trong vòng 3 tháng tới cho khoảng 250.000 người. Phân tích dựa trên hình ảnh vệ tinh.
Ước tính khoảng 2.200 tòa nhà và ngôi nhà ở thành phố Derna đã bị sụp đổ hoặc hư hại do lũ.
Cũng theo một quan chức Liên Hợp Quốc, hai phe đối địch trong nội chiến ở Libya.
Đang phối hợp nỗ lực cứu trợ các nạn nhân của trận lũ lụt tàn khốc do bão Daniel gây ra.
Cùng ngày, Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết cơ quan này sẽ giải ngân khoản viện trợ khẩn cấp.
Trị giá 2 triệu đô la Mỹ cho các nạn nhân của thảm họa ở Libya trong bối cảnh nhu cầu về chăm sóc y tế.
Đang cấp bách hơn bao giờ hết.
Chính phủ đoàn kết dân tộc của Libya cho biết các nhóm cứu hộ đã tìm thấy và cứu sống hơn 300 người.
Sau thảm họa lũ lụt.
Trong khi đó, dự kiến con số thiệt mạng có thể tiếp tục gia tăng khi 10.000 người hiện vẫn đang mất tích.
Với 124 phiếu thuận và 69 phiếu chống, Quốc hội Bulgaria đã thông qua nghị quyết chấm dứt lệnh cấm nhập khẩu.
Ngũ cốc của Ukraine dự kiến hết hạn trong ngày hôm nay.
Và quyết định này của Sofia nhằm bày tỏ đoàn kết với Kiev cũng như là đảm bảo nhu cầu an ninh lương thực trên toàn cầu.
Ngay sau quyết định của Bulgaria, Tổng thống Ukraine đã gửi lời cảm ơn chính phủ nước này trên mạng xã hội X.
Hồi tháng 5, Ủy ban châu Âu EC đã đồng ý cho phép Ba Lan, Bulgaria, Hungary, Rumani và Slovakia.
Cấm bán lúa mì, ngô, hạt cải dầu và hạt hướng dương của Ukraine tại thị trường nội địa.
Đồng thời cho phép quá cảnh các hàng hóa này để xuất khẩu đi nơi khác.
Các hạn chế sẽ hết hạn trong ngày hôm nay.
Khác với bốn nước còn lại luôn yêu cầu gia hạn lệnh cấm.
Bulgari cho rằng việc dỡ bỏ là cần thiết để kích thích cạnh tranh trên thị trường và kiểm soát lạm phát.
Sofia cũng sẽ yêu cầu EU hỗ trợ để cải thiện hạ tầng cơ sở đường bộ và đường sắt của nước này.
Nhằm vận chuyển nhanh hơn hàng hóa của Ukraine đến các nước thứ ba.
Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB đã quyết định nâng lãi suất chủ chốt lần thứ 10 liên tiếp.
Lên mức cao kỷ lục trong nỗ lực nhằm chống lạm phát.
Mức tăng là 0,25 điểm đã đẩy lãi suất tiền gửi của ECB lên mức là 4.
Mức cao nhất kể từ khi đồng euro được ra mắt vào năm 1999.
Dù đã 9 lần tăng lãi suất liên tiếp, lạm phát vẫn cao hơn gấp đôi với mục tiêu là 2% ECB đặt ra.
và dự báo sẽ không giảm về mức này trong 2 năm tới.
ECB cho rằng lạm phát sẽ duy trì ở mức cao trong thời gian tới với mức là 5,6%.
ba hai trong năm hai nghìn hai mươi bốn

trước khi hạ nhiệt xuống còn hai một
Trước khi hạ nhiệt xuống còn 2,1% vào năm 2025.
Bên cạnh đó, thì ECB cũng hạ dự báo tăng trưởng kinh tế khu vực Eurozone trong 3 năm tới.
Trong bối cảnh các điều kiện tài chính khó khăn tác động tiêu cực đến nhu cầu và thương mại quốc tế suy giảm.
Cụ thể là ECB dự báo tăng trưởng kinh tế khu vực sẽ ở mức là 0,7% trong năm nay.
Trong năm 2024 và 1,5% trong năm 2025.
Chỉ 14 tháng trước, lãi suất tại Eurozone ở mức thấp kỷ lục là âm 0,5.
Đồng nghĩa với việc các ngân hàng phải trả phí để gửi tiền mặt tại ngân hàng trung ương.
Thế giới cần phải đầu tư 2.700 tỷ đô la Mỹ mỗi năm để đến năm 2050 có thể đạt được mục tiêu là trung hòa khí thải.
Và tránh nhiệt độ tăng vượt ngưỡng 1,5 độ C trong thế kỷ này.
Đây là nhận định được công ty tư vấn Wood Mackenzie đưa ra trong báo cáo vừa công bố.
Nhiều chính phủ đã cam kết giảm khí thải dòng xuống bằng không vào giữa thế kỷ này.
Để có thể đạt được mục tiêu giới hạn mức tăng nhiệt độ trung bình trên toàn cầu.
Ở 1,5 độ C.
Tuy nhiên, báo cáo chỉ ra rằng phần lớn các nước đều không đi đúng tiến độ.
Trong việc đạt mục tiêu khí thải vào năm 2030, chứ chưa tính đến năm hai nghìn bốn mươi.
Công ty trên nhận định để giảm phát thải carbon trong ngành năng lượng.
Thế giới cần đầu tư 1.900 tỷ đô la Mỹ một năm.
Còn nếu để đạt mục tiêu giới hạn mức tăng nhiệt độ ở 1,5 độ C.
Thì con số này phải tăng 150%, tức là 2.700 tỷ đô la Mỹ một năm.
Khoảng 75% số tiền trong khoản đầu tư này cần tập trung vào các ngành điện.
Và hạ tầng.
Báo cáo nhấn mạnh các nguồn năng lượng tái tạo như điện gió, điện mặt trời.
Cần trở thành nguồn cung điện chính của thế giới để hỗ trợ điện khí hóa.
Ngành vận tải và sản xuất hydro xanh.
Thưa quý vị, chuyến thăm của Tổng thống Hợp chúng quốc Hoa Kỳ Joe Biden.
Tới Việt Nam đã kết thúc với điểm nhấn là sự kiện nâng cấp quan hệ ngoại giao.
Việt Nam Hoa Kỳ lên đối tác chiến lược toàn diện.
Bước tiến này được kỳ vọng sẽ tạo nên cơ hội.
Chưa từng có để thúc đẩy những lĩnh vực hợp tác mới.
Mang tính đột phá, xây dựng nội lực, đưa nền kinh tế Việt Nam thực sự góp mặt.
Trong các chuỗi giá trị toàn cầu.
Và trả lời truyền hình Công an Nhân dân, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Hà Kim Ngọc nhấn mạnh.
Việc xác lập khuôn khổ quan hệ đối tác chiến lược toàn diện với Hoa Kỳ.
Có ý nghĩa vượt lên khuôn khổ quan hệ song phương, không chỉ mang lại lợi ích.
Cho nhân dân hai nước mà còn đóng góp quan trọng cho hòa bình, hợp tác.
và phát triển bền vững của khu vực và trên thế giới.
Và nội dung này cũng sẽ khép lại bản tin ngày hôm nay.
Ngày 11 tháng 9 đã đạt một dấu mốc mới trên chặng đường phát triển của quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ.
Khi mà hai nhà lãnh đạo, hai người đứng đầu của hai hệ thống chính trị.
Đã cùng nhau ra tuyên bố chung nâng cấp quan hệ thành đối tác chiến lược toàn diện.
Vì hòa bình, hợp tác và phát triển bền vững.
Theo Thứ trưởng Hà Kim Ngọc.
Việc nâng cấp quan hệ hai nước từ quan hệ đối tác toàn diện.
Được thiết lập vào năm 2013 lên đối tác chiến lược toàn diện.
Là kết quả của những nỗ lực mạnh mẽ liên tục của hai nước.
Nhằm thiết lập và xây dựng sự hiểu biết lẫn nhau.
Cũng như vạch ra con đường hướng về phía trước.
Đón đầu những cơ hội và giải quyết những thách thức.
Trong một thế giới đang biến động nhanh chóng.
Đây là một cái văn kiện rất là quan trọng.
Một cái cột mốc đánh dấu cái việc nâng cấp quan hệ lên đối tác chiến lược toàn diện.
Trong văn kiện đó.
Đề cập 10 cái trụ cột hợp tác.
Bao trùm tất cả các lĩnh vực quan hệ của Việt Nam và Mỹ.
Điều đó cho thấy là cái sự hợp tác giữa hai nước không chỉ được mở rộng.
Mà còn phát triển về chiều sâu và thực chất hơn.
Và một cái điểm nữa là thời gian thăm ngắn.
Và Tổng thống Biden phải cố gắng kịp về Mỹ.
Để ra cái tuyên bố trong cái ngày quốc lễ của Mỹ ngày 11 tháng 9.
Nhưng mà Tổng thống Biden đã có các cuộc gặp.
Với tất cả bốn đồng chí lãnh đạo chủ chốt của ta.
Và cũng là lần đầu tiên có một tổng thống Mỹ.
Đến tòa nhà của Quốc hội, hội kiến Chủ tịch Quốc hội.
Và cùng chứng kiến cái lễ trao kỷ vật chiến tranh của các cựu binh.
Cái điều đó nó thể hiện cái sự tôn trọng thể chế chính trị của Việt Nam.
Tôn trọng các nhà lãnh đạo của Việt Nam.
Không phải chỉ có trong văn bản của tuyên bố chung.
Mà còn là trên thực tế nữa.
Và đó cũng là một cái cơ hội rất tốt.
Để Tổng thống Biden gặp tất cả các nhà lãnh đạo chủ chốt của Việt Nam.
Để xây dựng và tăng cường các mối quan hệ.
Nói một cách khái quát, Việt Nam có cơ hội và điều kiện.
Để đưa quan hệ với Hoa Kỳ, đối tác có tầm quan trọng chiến lược.
Đi vào chiều sâu, hiệu quả, thực chất, phục vụ thiết thực mục tiêu phát triển.
Duy trì môi trường hòa bình, ổn định, nâng cao uy tín, vị thế đất nước.
Như tinh thần nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Ở chiều ngược lại.
Hoa Kỳ có điều kiện tăng cường quan hệ với Việt Nam.
Một đối tác có vai trò ngày càng quan trọng ở khu vực.
Thông qua đó tăng cường quan hệ với ASEAN và các nước trong khu vực nói chung.
Tranh thủ những cơ hội hợp tác mới để nâng cao vị thế.
Vai trò của Hoa Kỳ ở khu vực.
Còn đối với quan hệ hai nước nói chung.
Thì tôi nghĩ rằng cái khuôn khổ quan hệ mới.
Nó sẽ giúp cho cái việc tiếp tục tăng cường hiểu biết lẫn nhau.
Xây dựng lòng tin, củng cố lòng tin.
Và đây là một cái nền tảng.
Rất quan trọng cho quan hệ giữa hai quốc gia trong nhiều năm tới.
Và nó cũng giúp cho cái việc tạo cái đồng thuận.
Ở mỗi một nước huy động cái sự quan tâm.
Nguồn lực để triển khai các cái chương trình.
Các cái thỏa thuận đã đạt được giữa hai nước.
Nói riêng với Mỹ.
Thì cái khuôn khổ quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Nó sẽ củng cố cái sự đồng thuận giữa hai đảng ở Mỹ.
Trong cái quan hệ với Việt Nam.
Và như vậy.
Nó sẽ làm cho cái chính sách của Mỹ với Việt Nam.
Nó trở nên ổn định, bền vững và dễ đoán định hơn.
Dù là đảng nào ở Mỹ lên cầm quyền.
Nhìn lại chặng đường kể từ khi bình thường hóa quan hệ đến nay.
Nhất là 10 năm phát triển mạnh mẽ và sâu rộng vừa qua.
Quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ đã vượt qua được ngưỡng.
Vừa có cả tính toàn diện, vừa có tầm chiến lược.
Trong giai đoạn tới.
Thứ trưởng Hà Kim Ngọc tin tưởng rằng.
Hai bên sẽ tích cực triển khai hiệu quả.
Nội dung tuyên bố chung đối tác chiến lược toàn diện.
Trên cơ sở các khuôn khổ, cơ chế hiện có.
Quá trình này đòi hỏi nỗ lực rất lớn của mỗi bên.
Cái điểm thứ nhất là cái việc trao đổi các cái đoàn cấp cao.
Các cái chuyến thăm lẫn nhau.
Các cái cuộc tiếp xúc bên lề.
Các hội nghị khu vực và quốc tế.
Rồi phát huy tối đa các cái kênh quan hệ.
Từ kênh Đảng, kênh nhà nước, nghị viện.
Cho đến giao lưu nhân dân.
Quan hệ giữa các địa phương.
Tôi nghĩ đây là cái điều kiện.
Rất là quan trọng để tạo ra một cái môi trường.
Chính trị thuận lợi và tạo động lực.
Cho cái việc thúc đẩy quan hệ hợp tác nói chung.
Cái điểm thứ hai là cái kinh tế thương mại đầu tư.
Tiếp tục chiếm cái ưu tiên cao.
Trong đó thì đổi mới sáng tạo.
Khoa học công nghệ là cái khâu đột phá.
Và hợp tác về phát triển hạ tầng cơ sở.
Rồi đào tạo nguồn nhân lực.
Là những cái lĩnh vực ưu tiên cao.
Ngoài ra thì còn nhiều lĩnh vực quan trọng khác.
Tiếp tục được coi trọng.
Như hợp tác khắc phục hậu quả chiến tranh.
Rồi đào tạo, giáo dục.
Rồi giao lưu nhân dân.
Và cùng nhau hợp tác.
Để xử lý những cái vấn đề.
Có tính toàn cầu.
Như là tham gia các lực lượng gìn giữ hòa bình.
Rồi ứng phó với biến đổi khí hậu.
Trong đó có cái vấn đề của đồng bằng sông Cửu Long chúng ta.
Thế rồi những cái thách thức khác.
Như là an ninh năng lượng, an ninh y tế.
An ninh nguồn nước, v v.
Rồi chống khủng bố.
Trong thời khắc thế giới và khu vực.
Có những chuyển đổi sâu sắc như hiện nay.
Thứ trưởng Hà Kim Ngọc nhấn mạnh.
Việc xác lập quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Với Hoa Kỳ một lần nữa khẳng định.
Mạnh mẽ tính đúng đắn và là một kết quả.
Quan trọng và nổi bật của đường lối.
Đối ngoại độc lập, tự chủ.
Hòa bình, hữu nghị, đa dạng hóa.
Đa phương hóa, hòa bình, hợp tác.
và phát triển chính sách phốt phòng
bốn của việt nam